Sau một thời gian tìm kiếm đối tác, đến thời điểm này, công ty nhiệt điện Vĩnh Tân, đơn vị quản lý và vận hành nhà máy nhiệt điện Vĩnh Tân 2.
Đã ký kết hợp đồng với các đối tác tiêu thụ toàn bộ cho xỉ thải ra từ hoạt động của nhà máy.
Lượng cho xỉ này là nguồn nguyên liệu chính dùng để sản xuất vật liệu xây dựng không nung.
Đây là giải pháp căn bản để giải quyết vấn đề ô nhiễm môi trường do bụi cho xỉ.
Đây là gạch không nung được công ty cổ phần Mãi Xanh sản xuất từ nguyên liệu tro xỉ của nhà máy nhiệt điện Vĩnh Tân 2.
Gạch đã được kiểm nghiệm tại trung tâm kiểm định 3, đáp ứng đủ tiêu chuẩn trong tiêu chuẩn vật liệu xây dựng Việt Nam cho phép.
Hoàn toàn không gây ô nhiễm khi sử dụng.
Hiện tại, công ty này đang thi công lắp đặt các dây chuyền sản xuất gạch không nung từ cho bay.
Dự kiến đến cuối tháng 9 năm 2017 sẽ đưa vào vận hành sản xuất hai dây chuyền đầu tiên và sang quý 1 năm hai nghìn mười.
Sau khi toàn bộ các dây chuyền sản xuất đi vào hoạt động, 100% lượng tro bay của nhà máy nhiệt điện Vĩnh Tân 2 sẽ được tiêu thụ.
Bởi vì thực ra cái gạch không nung này dùng cái tro xỉ 100% tro bay thì hiện nay là Mãi Xanh là công ty đầu tiên làm.
Và với cái khối lượng mà sản xuất một ngày khoảng tầm hơn 1 triệu viên ra thị trường thì cái ra khỏi nhà máy thì cái số lượng nó rất là lớn.
Bên cạnh việc đã ký hợp đồng tiêu thụ cho bay với công ty cổ phần Mãi Xanh.
Ngày 10 tháng 8 vừa qua, công ty trách nhiệm hữu hạn.
Hòa Kiến Nhân, thành phố Hồ Chí Minh cũng đã ký hợp đồng với công ty nhiệt điện Vĩnh Tân.
Tiêu thụ toàn bộ xỉ đáy lò trong quá trình vận hành hai tổ máy của nhà máy nhiệt điện Vĩnh Tân 2.
Vừa qua, công ty Hòa Kiến Nhân cũng đã ký hợp đồng với chúng tôi và lấy toàn bộ cái lượng xỉ đáy lò.
Để cung cấp cho chi nhánh công ty cổ phần xi măng Thăng Long sản xuất gạch không nung.
Với việc công ty nhiệt điện Vĩnh Tân ký hợp đồng với các đối tác tiêu thụ toàn bộ.
Lượng cho xỉ thải từ hoạt động của nhà máy nhiệt điện Vĩnh Tân 2 sẽ giải quyết căn bản vấn đề.
Tìm nguồn tiêu thụ cho xỉ, đồng thời qua đó góp phần giải quyết căn bản vấn đề xử lý môi trường.
Tại bãi thải xỉ của nhà máy, đồng thời cũng giảm áp lực bãi chứa xỉ thải đang dần bị lấp đầy.